Từ khi được phân công là Chủ tịch xã Huy Bắc, đồng chí Vì Thị Kép đã tìm hiểu, phân tích, đánh giá khả năng lợi nhuận từ loại hình chăn nuôi này để lên phương án nhân rộng trong địa bàn toàn xã trong thời gian tới, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi về vốn vay và chính sách hỗ trợ ban đầu để khuyến khích người dân yên tâm phát triển mô hình mới. Lúc chị lên làm chủ tịch xã thì chị cũng rất là sát sao với đời sống của bà con nông dân ở đây và cũng rất quan tâm đến bà con. Nhờ có sự tham mưu của chị mà các chính sách xã hội đã được đến với bà con và giúp đỡ bà con rất là nhiều trong việc phát triển kinh tế, như là vốn vay của ngân hàng chính sách thì cũng đã hỗ trợ cho bà con rất là nhiều. Kết hợp với gia đình là tuyên truyền với bà con là để bà con hiểu được việc phát triển kinh tế để trang trải cho cuộc sống gia đình của mình hàng ngày. Với